Che Guevara, anh hùng cách mạng Cuba, biểu tượng của phong trào tự do.
Che Guevara là người Argentina nhưng được công nhận là công dân Cuba vì những đóng góp to lớn cho phong trào giải phóng dân tộc của quốc đảo này.
Ông đã cùng với Fidel Castro và Raúl Castro kiến thiết chính quyền Cuba từ những ngày đầu còn non trẻ.
Ngay khi con đường chính trị đang rộng mở, Che Guevara quyết định từ bỏ tất cả để đi theo tiếng gọi của một nhà cách mạng yêu tự do và luôn muốn đấu tranh chống lại áp bức bóc lột.
Thế nhưng cuộc cách mạng của Che đã không thành công và ông bị hành quyết vào năm 39 tuổi.
Sự ra đi của ông không những không làm lụi tàn khí thế đấu tranh mà còn góp thêm nhiệt huyết để cho các dân tộc và quốc gia bị áp bức có thêm được sức mạnh đứng lên giành quyền tự chủ.
Ý chí sắt đá từ bé.
Che Guevara thường gọi là El Che hay đơn giản là Che.
Tên khai sinh là Ernesto Guevara de la Serna, sinh ngày 14 tháng 6 năm 1928 tại thành phố Rosario, miền trung Argentina, là con cả trong gia đình.
Ông nội ông là người sáng lập Hội Nông thôn Argentina, một tổ chức quyền lực của những đại địa chủ.
Trong khi ông ngoại là nhà hoạt động chính trị rất tích cực.
Trong những ngày đầu thành lập Liên đoàn Công dân cấp tiến UCR, đảng phái chính trị đầu tiên ở Argentina giành được sự ủng hộ rộng rãi của dân chúng trong thời điểm diễn ra cuộc cách mạng năm 18.
Năm 2 tuổi, Che bị viêm phổi nặng, biến chứng của căn bệnh là chứng hen suyễn. Điều đó vô tình lại rèn cho Che Guevara một ý chí sắt đá.
Ông đã nhận thức rằng mỗi người đàn ông sinh ra trong cuộc đời đều phải đối mặt với một cuộc chiến.
Che đã tuyên chiến với căn bệnh này và đã bắt đầu.
Tập luyện các môn thể thao, trong đó có nhiều môn được xem là cấm kỵ với bệnh hen suyễn như là bóng đá, điền kinh, bóng chuyền và bóng rổ.
Năm 1946, Che nhập học khoa y thuộc Đại học Buenos Aires. Ông đã cố gắng tự lập, vừa học vừa làm thuê tại một thư viện công cộng.
Vào năm 1951, Che làm thủy thủ tập sự trên một tàu chở dầu mang tên là Energy.
Nhờ đó, ông có cơ hội tới được nhiều hải cảng của Argentina, Brazil, Venezuela, Trinidad.
Tobago và Guyana.
Với trái tim đầy nhiệt huyết và khao khát trải nghiệm những vùng đất mới, môi trường y khoa không giữ chân Che được lâu.
Tháng 1 năm 1950, ông đã tạm gác lại việc học để cùng một người bạn đi về phía Tây, băng qua khu đồng bằng Pampas ở phía Bắc.
Cuộc hành trình có chiều dài lên tới 4.500 km, đi qua Chile, Peru, Venezuela và Bolivia.
Chuyến đi đã để lại ấn tượng mạnh trong lòng Che về tình trạng lạc hậu, nghèo đói và bị bỏ rơi của.
Những người nông dân tại Peru. Nơi đó có những tên địa chủ và cường hào luôn thẳng tay đàn áp bất cứ ai dám đứng lên đòi thay đổi hiện trạng.
Cũng tại Peru, Che đã gặp bác sĩ Hugo Pesce Peceto, một người theo tư tưởng Marxist.
Một thập kỷ sau, Che đã thừa nhận ảnh hưởng của Pesce đối với quá trình hình thành tư tưởng cách mạng của mình.
Khi gửi cho người bạn vong niên này bản in cuốn sách đầu tay mang tên Chiến tranh du kích.
Đề tựa cuốn sách ghi rằng.
Kính tặng bác sĩ Hugo Peche.
Có thể ông không biết, nhưng ông là người đã khơi dậy trong tôi thay đổi lớn về thái độ đối với cuộc sống và xã hội.
Với nhiệt huyết phiêu lưu luôn có sẵn.
Giờ đây, những điều đó đã được định hướng tới những mục đích hài hòa hơn với nhu cầu của châu Mỹ.
Bước ngoặt để trở thành nhà chính trị lỗi lạc.
Trở về Argentina, Che tốt nghiệp khoa y năm 1953 và ngay lập tức lên đường sang Bolivia.
Với lòng háo hức được nhìn tận mắt cuộc cách mạng dân tộc tại nơi đây.
Tuy nhiên không lâu sau đó, ông đã thất vọng khi chứng kiến những người thổ dân Bolivia.
Tiếp tục bị gạt sang bên lề xã hội, sống trong nghèo khó và các điều kiện tồi tàn, không khác gì mấy so với thời thuộc địa Tây Ban Nha.
Từ Bolivia, Che đã tới Guatemala vào cuối năm 1953.
Nơi Tổng thống Jacobo Arbenz quốc hữu hóa những cơ sở của tập đoàn nông nghiệp United Fruit Co. của Mỹ.
Đây là tập đoàn xuyên quốc gia, nắm giữ ngành kinh tế then chốt là trồng trọt và thương mại hoa quả.
đây là tập đoàn xuyên quốc gia nắm giữ ngành kinh tế then chốt lạc trồng trọt và thương mại hoàn toàn
Tại đây Che đã gặp gỡ Hilda Gadea, một nữ chính trị gia và là nhà kinh tế theo tư tưởng cách mạng người Peru.
Chính bà là người đã giới thiệu Che với các phong trào cánh tả và sau này bà trở thành vợ của ông.
Cũng tại Guatemala, Che đã gặp gỡ Antonio Nico Lopez Fernandez.
Cùng một số người khác hoạt động trong phong trào của Fidel Castro.

Mexico Lopez là người đã đặt biệt danh Che cho ông.
Đây là một danh xưng đặc trưng của tiếng Tây Ban Nha tại Argentina, chỉ người đối thoại trực tiếp một cách thân mật.
đây là một danh xưng đặc trưng của tiếng tây ban nha tại argentina chỉ người đối thoại trực tiếp một cách thân mật
năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn cia tiến hành đảo chính lật đổ chính phủ của tổng thống arbenz
Những người ủng hộ cải cách xã hội đã bị đàn áp dã man. Che và người bạn đời của mình buộc phải chạy sang Mexico.
Tại nơi này vào năm 1955.
Lần đầu tiên ông gặp anh em Fidel và Raúl Castro, những thủ lĩnh của phong trào 26.
Tháng 7 tại Cuba.
Cuộc gặp gỡ chính là bước ngoặt.
Đưa Che Guevara từ một người.
Theo chủ nghĩa dân tộc Mỹ Latin.
Trở thành một nhà cách mạng châu lục.
Lúc này ngọn lửa cách mạng.
Trong Che đã thực sự bùng cháy.
Ông nhiệt tình giúp đỡ công việc chuẩn bị.
Và sau đó tham gia vào cuộc cách mạng ở Cuba.
Sau nhiều khó khăn, thậm chí.
Từng một lần bị các điệp viên của CIA.
Và của chế độ độc tài Cuba.
Batista bắt giữ tại thủ đô Mexico.
cuối cùng ngày hai mươi năm tháng mười một
Con tàu Granma quá tải.
Với 82 chiến sĩ vũ trang.
Trong đó có Fidel, Raúl và Che.
Đã rời cảng Tuxpan tiến về Cuba.
Đã có rất nhiều tác phẩm nói.
Về quá trình chiến đấu của quân đội du kích.
Do Fidel Castro lãnh đạo.
Từ Sierra Maestra lan ra toàn quốc.
Trong cuộc chiến đó, Che Guevara.
Nổi bật như một chiến sĩ can trường.
Và kỷ luật. Ông từng hai lần bị thương.
Và được phong cấp bậc cao nhất.
Trong quân đội du kích với tư cách là.
Tư lệnh cấp cao. Ông sử dụng bí danh.
Lính bắn tỉa trong các bài viết.
Đăng trên tờ báo của lực lượng du kích.
Người Cuba tự do.
Những đóng góp của Che Guevara.
Cho cách mạng Cuba.
Sau khi đổ bộ vào.
Quốc đảo Cuba, đội quân của Fidel.
Và Raúl Castro đã sử dụng nghệ thuật.
Chiến tranh du kích. Nhờ đó.
Dù lực lượng ít nhưng họ vẫn giành.
Nhiều chiến thắng quan trọng, tiêu biểu là.
Chiến thắng vào tháng 6 năm
Quân cách mạng đã phải chống lại.
1 vạn quân chính quy.
Của chế độ Batista. Cuộc chiến kết thúc.
Chính quyền vẫn không tiêu diệt được quân.
Cách mạng. Tháng 8 năm 1958, Che Guevara.
Và Camilo Cienfuegos lãnh đạo các đội.
Quân của mình bắt đầu phát động cuộc.
Xâm chiếm từ phía tây của đảo quốc. Họ.
Đã hành quân chặng đường 554 km trong 40.
Ngày với quân dụng nghèo nàn, chủ yếu.
Là đi bộ. Nhờ chiến lược đúng đắn, đội.
Quân đã chiếm được Santa Clara, làm cho.
Chế độ Batista nhanh chóng đi vào chỗ.
Diệt vong. Batista phải chạy trốn đến nước.
Ngoài, bắt đầu cuộc sống lưu vong. Ngày.
Tháng 1 năm 1959, Che cùng với những chỉ.
Huy quân nổi dậy khác tiến vào La Habana.
Trên vị thế của những người chiến thắng.
Suốt hơn 3 năm chiến đấu, Che đã chứng.
Tỏ tài năng quân sự kiệt xuất của mình là.
Người đầu tiên được phong tư lệnh và đạt.
Ngôi sao vàng trên mũ vào tháng 12 năm 1957.

Cienfuegos. Chính quyền mới được.
Thành lập. Che là một trong bộ ba lãnh đạo.
Cùng với Fidel Castro và Raúl Castro. Sau những.
Đóng góp của mình, ông được trao quyền công.
Dân Cuba. Tháng 10 năm 1959, Che được Bộ.
Nhiệm giữ chức trưởng ban nông nghiệp.
Viện Cải cách Ruộng đất Quốc gia. Với.
Cương vị này, ông đã ra quyết định tịch thu.
Toàn bộ ruộng đất tư hữu. Tiếp sau đó.
Ông còn được bổ nhiệm giữ chức chủ tịch.
Ngân hàng Quốc gia, chỉ huy ban huấn luyện.
Lực lượng vũ trang cách mạng và Bộ trưởng.
Bộ Công nghiệp. Ở cương vị mới, Chê thường.
Xuyên đi ngoại giao với nhiều nước trên.
Thế giới với cương vị là một đại diện của.
Cuba. Nhà cách mạng yêu tự do. Không chỉ.
Nổi bật trong chiến đấu, Che Guevara còn.
Có nhiều đóng góp rất có giá trị vào.
Lý luận cách mạng. Ông đã viết một số.
Lượng lớn các bài báo, tiểu luận, diễn.
Văn, chứa đựng nhiều tư tưởng cách mạng.
Và nhân văn. Nhiều người thường nói về Che Guevara.
Như một hình tượng của chủ nghĩa anh hùng.
Phiêu lưu, ưa thích mạo hiểm, một dạng.
Robin Hood của thời hiện đại, dẫn đầu một.
Nhóm chiến binh nhỏ chiến đấu một.
Cách can đảm, theo hình thức du kích.
Chống lại những kẻ áp bức. Có lẽ cũng.
Chính vì tính cách này mà tháng 3 năm 19.

Mọi cương vị, kể cả quyền công dân Cuba.
Để lên đường thực hiện mong muốn tiếp.
Tục được cống hiến cho sự nghiệp tranh.
Đấu giành tự do của các dân tộc bị áp.
Bức. Quyết định ra đi được đưa vào đúng.
Lúc con đường công danh đang rộng mở.
Đối với Che, khiến cho dư luận không.
Khỏi hồ nghi. Tuy nhiên, trong bức thư.
Gửi Chủ tịch Fidel, Che đã nói.
Rõ việc ông thôi giữ cương vị lãnh đạo.
Là hoàn toàn tự nguyện, theo tiếng gọi.
Của trái tim yêu tự do, khao khát.
Hòa bình và cống hiến cho sự nghiệp.
Cách mạng, sự nghiệp giải phóng loài người.
Khỏi áp bức và bất công.
đầu tháng bốn năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
Che cùng một số người khác rời Cuba.
Đi Congo. Tại đây, sau những dự định.
Không thành, họ đã rút lui vào.
tháng mười một năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
tháng ba năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Cho đến Praha, Tiệp Khắc.
Rồi bí mật trở về Cuba để lên.
Kế hoạch cho chiến dịch Bolivia.
Tuy nhiên chiến dịch đã không thành công.
tháng mười năm một nghìn chín trăm sáu mươi bảy
Ông bị bắt ở vùng Quebrada.
Denjuro trong tình trạng bị thương.
Ở chân và đã nghĩ đến ý định.
Tự sát nhưng không thể.
Cái chết đầy tranh cãi.
Khi trời sẩm tối, Che Guevara.
Cùng các tù binh khác bị dẫn tới.
Một trường học ở thị trấn La Higuera.
Cách nơi ông bị bắt gần 6,5 km.
Trong một cuộc phỏng vấn.
Một đặc vụ CIA người Mỹ gốc Cuba.
Cho biết chính phủ Mỹ muốn Che Guevara.
Còn sống để khai thác thông tin.
Nhưng các lãnh đạo quân đội Bolivia.
Quyết định phải xử tử nhà cách mạng này.
Vì lo sợ một phiên tòa công khai.
Sẽ thu hút sự ủng hộ của dư luận.
Đối với ông.
Câu chuyện mà họ đưa ra để che đậy cho hành động này.
Là Che Guevara thiệt mạng.
Trong khi chiến đấu.
Theo một tài liệu giải mật.
Lệnh sát hại Che Guevara và các chiến sĩ cách mạng khác.
Được đưa ra vào ngày 9 tháng 10.
Tài liệu giải mật cho thấy.
Che Guevara đã không chịu ngồi xuống.
Theo lệnh của người thực hiện lệnh hành quyết.
Nhà báo Jon Lee Anderson thuật lại.
Lời nói cuối cùng của Che Guevara.
Trong cuốn tiểu sử.
Che Guevara, cuộc đời cách mạng.
Tôi biết anh tới đây để giết tôi.
Bắn đi, anh chỉ sắp giết một người mà thôi.
Nhà lãnh đạo du kích được.
Hàng triệu người trên thế giới yêu mến qua đời.
Ở tuổi 39, vào ngày 8 tháng 10.
Trước khi bí mật đưa ông.
Đến chôn ở một ngôi mộ tập thể.
Lính Bolivia đem thi thể ông.
Tới làng Valle Grande.
Đặt trên bệ xi măng tại phòng giặt là.
Của một bệnh viện để cho.
Các phóng viên quốc tế tới chụp ảnh.
Thi thể của Che Guevara sau đó.
Được chôn trong một ngôi mộ tập thể.
Không được đánh dấu cùng hai đồng đội.
Ngôi mộ này chỉ được phát hiện.
vào năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Và thi hài của Che Guevara.
Sau đó được đưa về Cuba.
Tinh thần Che Guevara bất diệt.
Mặc dù thất bại.
Nhưng tên tuổi và ảnh hưởng.
Của Che Guevara vẫn lan rộng.
Khắp châu Mỹ Latin và cả thế giới.
Ông đã trở thành một biểu tượng.
Của sự đấu tranh, của tình nhân ái.
Hy sinh thân mình chống lại áp bức và nghèo đói.
Trong tài liệu được giải mật.
Gửi Tổng thống Mỹ lúc bấy giờ.
Là Lyndon B. Johnson, cố vấn cao cấp.
Walt Rostow đã gọi quyết định.
Giết hại Che là ngu xuẩn.
Nhiều nhà nghiên cứu khác cũng thừa nhận.
Sai lầm lớn của Mỹ là đã cho lưu hành.
Bức hình Che Guevara sau khi ông bị giết.
Nó khiến cho người ta liên tưởng.
Hình ảnh Giêsu chịu nạn vì đức tin của mình.
Trong buổi lễ tưởng niệm.
Ở Rosario, quê hương nơi ông ra đời.
Linh mục Hernan Benitez.
Đã nói rằng 2/3 nhân loại.
Bị áp bức, bị chấn động.
Vì cái chết của Che.
1/3 còn lại thuộc về Che hoàn toàn.
Che đã đón nhận cái chết.
Với tất cả đặc trưng của những anh hùng thần thoại.
Những người sống mãi trong lương tâm nhân loại.
Bức ảnh Anh hùng du kích.
Do nhiếp ảnh gia Alberto Korda.
Chụp Che Guevara.
vào cuối tháng ba năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Sau đó, họa sĩ Jim Fitzpatrick.
đến từ Dublin, Cộng hòa Ireland.
vẽ lại do năm một nghìn chín trăm sáu mươi tám
Đã trở thành biểu tượng.
Của phong trào cách mạng trên toàn thế giới.
Khu rừng nơi ông bị bắt.
Và ngôi trường nơi ông bị giết hại.
Trở thành những địa điểm thu hút khách du lịch.
Bệ xi măng nơi đặt thi thể Che Guevara.
Trở thành đài tưởng niệm.
Bên dưới bức tượng của ông.
Ở La Higuera.
Có dòng chữ: "Tấm gương của ông.
Thắp sáng bình minh mới.
Gương mặt của Che Guevara.
Với mái tóc dày, đám râu rậm.
Và chiếc mũ beret quen thuộc.
Đã xuất hiện trên những chiếc áo phông.
Biểu ngữ và những bức tường tưởng niệm.
Trên khắp thế giới.